Phạm Mạnh Huynh và Phùng Quyết Sinh bị bắt khẩn cấp về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Còn trước đó vào lúc 1 giờ 45 phút sáng ngày hôm nay, tại khu vực xã Tiên Thuận, công an huyện Bến Cầu.
Phối hợp cùng với phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Tây Ninh tuần tra, phát hiện, ngăn chặn và bắt giữ 11 người.
Trong đó có 3 người Việt Nam và 8 người Trung Quốc đi trên hai xe ô tô đang tìm cách xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Campuchia.
Tại cơ quan công an, ba người Việt Nam khai tên là Nguyễn Minh Tuấn Anh, Nguyễn Thanh Tuấn và Đỗ Quốc Tiến.
Bước đầu làm việc, các tài xế khai nhận chở những người Trung Quốc ở quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đến khu vực biên giới ở huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Sau đó tìm cách đưa họ sang Campuchia, nhưng khi vừa đến khu vực ấp Bầu Tép thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh phối hợp với trung tâm y tế huyện đã chuyển 11 người này đến địa điểm cách ly theo quy định.
Tự giới thiệu mình có quen biết với nhiều lãnh đạo nên có thể xin giúp việc vào các cơ quan nhà nước.
Lê Quang Độ, 49 tuổi, trú tại phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền 3,9 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra lệnh bắt tạm giam đối với bị can Lê Quang Độ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra của cơ quan công an, từ năm 2013 đến năm 2015, nhiều người.
Cho biết có nhu cầu xin việc vào các cơ quan nhà nước, Độ đã tiếp cận giới thiệu mình có quen với nhiều lãnh đạo nên có thể xin việc giúp.
Tin tưởng, nhiều người đã đưa tiền cho Độ để nhờ chạy việc.
Sau thời gian dài không thấy Lê Quang Độ xin được việc như đã thỏa thuận, nhiều người đã làm đơn tố cáo lên cơ quan công an.
Điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định với thủ đoạn gian dối nói trên.
Lê Quang Độ đã thực hiện nhiều vụ và chiếm đoạt số tiền 3,9 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này Lê Quang Độ đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Ba đối tượng đang có hành vi mua bán hàng cấm là gần 6.000 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Vừa bị các cơ quan chức năng tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm tài xế Phạm Hoàng Phương, Nguyễn Thanh Niềm và Trần Thị Kim Ngân.
Trước đó, qua tin báo của người dân tại khu vực thị trấn Tam Bình có nhiều đối tượng nghi vấn mua bán hàng cấm.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra, phát hiện Phương và Niềm đang thực hiện mua bán thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Cho nên Ngân.
Ngân nên đã bị bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra trên xe ô tô mang biển số 64A 85111 của Phương và Niềm.
Có 3.000 bao thuốc lá và đã vận chuyển 1.000 bao thuốc lá vào nhà Ngân.
Tiếp tục khám xét nhà riêng của Niềm tại xã Đông Thạnh, thị xã Bình Minh.
Lực lượng công an còn phát hiện thêm bên trong nhà có gần 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Hiện công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã đưa ba đối tượng trên cùng với tang vật về cơ quan công an.
Để tiếp tục làm việc và xử lý theo quy định.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Cùng chung với xu hướng tăng giá vàng thế giới sau quyết định giữ nguyên lãi suất của Fed.
Giá vàng trong nước sáng ngày hôm nay tiếp tục đà tăng.
Vào lúc 10 giờ 15 phút sáng nay, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội.
Ở mức 56,65 đến 57,92 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
So với chốt phiên vào ngày hôm qua, mức giá này tăng 350 đồng một lượng.
Ở chiều mua vào và 200.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
Trong khi đó, tập đoàn vàng bạc Phú Quý cũng đã được điều chỉnh tăng giá vàng SJC 100.000 đồng một lượng.
Ở chiều mua vào và 205.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với chốt phiên ngày hôm qua.
giá vàng được niêm yết ở mức năm mươi sáu năm và năm mươi bảy bảy triệu đồng một lượng mua vào bán ra
Sau khi vụt tăng vào đầu giờ mở cửa phiên, giá vàng đã giảm mạnh ở mỗi chiều từ 400.000 đồng đến 500.000 đồng một lượng.
Và tăng nhẹ vào cuối phiên.
Tuy nhiên giá tăng giảm thất thường nhưng người mua bán vẫn tấp nập ở Hà Nội.
Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số giá tiêu dùng tháng 7 năm 2020 của thành phố đã tăng 0,61% so với tháng trước.
Cụ thể, trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng.
Có 8 trên 11 nhóm tăng so với tháng trước, gồm nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,1.
Nhóm may mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,42%, nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng tăng 0,4.
Nhóm doanh thu dịch vụ khác 7 tháng ước tính đạt 210.000 tỷ đồng, chiếm 29,9% tổng mức và giảm 8,8% so với cùng kỳ năm 2019.
Nhóm thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,09%, nhóm giao thông.
Tăng 4,59%, nhóm giáo dục tăng 0,08%, nhóm văn hóa giải trí và du lịch tăng 0,02%, nhóm hàng hóa dịch vụ khác tăng 0,10.
Chỉ số giá giảm có 1 trên 11 nhóm là nhóm đồ uống và thuốc lá giảm
Hai nhóm không biến động so với tháng trước bao gồm nhóm thuốc và dịch vụ y tế và nhóm bưu chính viễn thông.
Phân tích diễn biến cụ thể, một số nhóm ngành hàng so với tháng trước.
Cục Thống kê thành phố cho biết chỉ số.
Của nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,1.
Thưa quý vị, bắt đầu từ 13 giờ chiều ngày hôm nay 30 tháng 7.
Ubnd tp Đà Nẵng đã yêu cầu dừng tất cả việc kinh doanh tại các cửa hàng ăn uống giải khát.
Kể cả bán hàng qua mạng hay là bán hàng mang về.
Trước thông tin đó, hàng loạt người dân đã tập trung tại các chợ dân sinh, siêu thị.
Cửa hàng tiện lợi, cửa hàng ăn uống cung cấp nhu cầu, nhu yếu phẩm để có thể mua hàng hóa về để dự trữ.
Chính vì thế mà công tác tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại đây cũng gặp nhiều khó khăn.
Giờ sáng ngày 30 tháng 7, ghi nhận tại chợ Đống Đa, phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Các quầy bán thực phẩm tươi sống như rau ghim, thịt heo hay thực phẩm khô, đông đúc cảnh tượng người bán kẻ mua.
Hầu hết người dân đều mang khẩu trang để phòng dịch.
Tuy nhiên, khoảng cách đảm bảo an toàn 1 mét là điều khó có thể thực hiện.
Theo nhiều người dân, tại Đà Nẵng liên tục phát hiện các.
Ca mắc mới trong cộng đồng và nơi họ đang lưu trú có thể bị phong tỏa bất cứ lúc nào.
Nên bắt đầu đổ xô đi mua hàng. Cũng sợ chứ, nghe người ta họ cũng nói.
nên là cái khoảng cách một m thì không được đảm bảo
Bên cạnh một số người dân ý thức được việc mua một lượng hàng hóa vừa đủ dùng.
Thì vẫn có không ít trường hợp mua tích trữ bởi tâm lý lo ngại.
Trước tình hình đó, ban quản lý các chợ, lực lượng cảnh sát khu vực đã tích cực triển khai.
Mọi biện pháp tuyên truyền trong nhân dân và các tiểu thương tại chợ không nên cùng lúc tích trữ hàng hóa.
Thực hiện niêm yết giá bán.
Đối với trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Sẽ bị phạt từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Người vứt khẩu trang nơi công cộng phạt tiền tối đa đến 5 triệu đồng.
Cũng nhắc nhở với hộ kinh doanh và người dân là không lo lắng về vấn đề mà hàng hóa tại chợ.
Vì hiện nay lượng nguồn hàng hóa tại thành phố Đà Nẵng là không thiếu.
Cho nên là coi như yêu cầu hộ gia đình mua với một số lượng tương đối.
Tức là đảm bảo nhu cầu thiết yếu hàng ngày.
Người dân tưởng là đóng cửa chợ.
Nên là tất cả cái người dân đã ồ ạt và đi.
Đi chợ để mua sắm.
Nhưng qua đó thì bản thân của công an phường.
Cảnh sát khu vực công an phường Thuận Phước.
Thì cũng xuống tuyên truyền và nhắc nhở bà con nhân dân.
Về những cái hàng cửa chợ vẫn buôn bán kinh doanh. Nhưng.
Nhưng về những cái mặt cửa hàng mà bán mang về thì không được phép.
Bà con nhân dân thì vẫn chấp hành và nhắc nhở những bà con nhân dân là.
Đi chợ thì vẫn mang khẩu trang và cách xa 2 mét.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo thông tin mới nhất.
Của Sở Công Thương Đà Nẵng, đến thời điểm này, lượng hàng hóa.
Tại các chợ trên địa bàn, tại siêu thị hay tại các cửa hàng tiện lợi.
Vẫn đủ để cung ứng cho người dân, không có tình trạng khan hiếm.
Vì thế người dân nên thật bình tĩnh, tránh tâm lý hoang mang.
Tập trung đông người tại chợ để đảm bảo an toàn phòng dịch.